Ngày 6 tháng 1, Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thi Nhi, 25 tuổi, ngụ quận 12, Lê Quốc Doanh, 23 tuổi, ngụ quận Tân Bình.
Nguyễn Đình K A 17 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Nhi và Ka là Sugar Baby chuyên nhận cặp kè với người đàn ông lớn tuổi để kiếm tiền.
Có quen và kể với Doanh về việc bị người đàn ông tên TC là Sugar Daddy.
Người nuôi và chu cấp tiền cho các cô gái trẻ để lừa tình.
Sau khi nghe được câu chuyện, Doanh nhận thấy một người bạn của mình cũng bị ông TC lừa tình.
Tương tự với Nhi và Ka nên cùng bàn với hai cô gái này lên kế hoạch trả thù lấy tiền.
Ka trực tiếp nhắn tin mồi chài ông TC đến khách sạn ở quận Tân Bình để hành sự.
Sau khi nhận phòng, ông TC vào nhà vệ sinh tắm, vừa trở ra thì bị Doanh và Nhi núp trong tủ quần áo.
Của khách sạn lao ra tấn công và khống chế. Cả ba đối tượng cùng đe dọa đánh đập ông TC.
Sau đó lấy tiền thông qua hình thức chuyển khoản, điện thoại iPhone 11 Pro Max và chìa khóa xe máy.
Nạn nhân rồi bỏ đi. Trước khi rời đi, nhóm đối tượng có yêu cầu ông TC đưa 15 triệu đồng nếu muốn chuộc lại tài sản.
Sau vụ việc, ông T C đến công an trình báo. Vào cuộc điều tra, công an nhanh chóng bắt giữ ba đối tượng.
Tại cơ quan công an, cả ba thừa nhận hành vi của mình. Những ai từng là nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Khẩn trương liên hệ với công an quận Tân Bình để giải quyết theo đúng quy định pháp luật.